Nhằm giới thiệu quảng bá các sản phẩm an toàn cũng như các đơn vị sản xuất phân phối uy tín của Nam Bộ.
Đến đông đảo người tiêu dùng thủ đô. Ngày 12 tháng 8 tại Hà Nội, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố.
Phối hợp với Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tổ chức tuần lễ nhận diện nông sản thực phẩm an toàn, đặc sản của Nam Bộ.
Nằm trong khuôn khổ của phiên chợ nông sản, thực phẩm an toàn và vật tư nông nghiệp.
Phiên chợ lần thứ 5 được khai mạc với chủ đề Tuần lễ nhận diện nông sản thực phẩm an toàn đặc sản Nam Bộ.
Điểm khác biệt ở tuần lễ này là sự tham gia của những sản phẩm trái cây đến từ Nam Bộ.
Bên cạnh đó, thay vì tổ chức một tháng hai lần vào cuối tuần của tuần thứ hai và tuần cuối cùng của tháng như trước đây.
Thì hoạt động lần này sẽ được tổ chức một tháng một lần và kéo dài trong vòng một tuần.
Điều này được nhận định sẽ giúp các gian hàng giảm thiểu chi phí vận chuyển.
Và giúp người mua hàng có thể tiếp cận sản phẩm an toàn một cách dễ dàng.
Chúng tôi cũng muốn là trưng bày gian hàng để chúng tôi khẳng định được những sản phẩm của chúng tôi lựa chọn.
Và đem đến cho xã hội là những cái sản phẩm hữu ích nhất, đảm bảo chất lượng nhất.
Để nhằm phục vụ tốt nhất cho nhu cầu về dùng trái cây cũng như cái thực phẩm an toàn của xã hội cũng như cộng đồng hiện nay.
Nhưng theo tôi nghĩ là cũng nên mở ở khu dưới, thí dụ như là khu Hoàng Mai hay là khu dưới đường Hai Bà Trưng.
Mà thậm chí có thể mở của Gia Lâm.
Vì nhiều người đi cũng xa lắm.
Với sự tham gia của hơn 100 gian hàng, tuần lễ nhận diện nông sản thực phẩm an toàn đặc sản của Nam Bộ.
Sẽ được diễn ra từ ngày 12 tháng 8 đến 18 tháng 8 năm 2016.
Tại Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, 489 Hoàng Quốc Việt, Cầu Giấy, Hà Nội.